Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người tử vong và 4 người bị thương trên quốc lộ 20 thuộc địa phận tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cho biết, bước đầu tài xế Hoàng Văn Tính, 37 tuổi, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lái xe khách dường nằm nhà xe Thành Bưởi gây ra vụ tai nạn trên khai nhận đang bị công an tỉnh Lâm Đồng tước bằng lái 3 tháng.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, vào khoảng 2 giờ 40 phút ngày 30 tháng 9.
Tài xế Hoàng Văn Tính điều khiển xe ô tô khách mang biển số 50F 483 lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ Đồng Nai đi tỉnh Lâm Đồng.
Khi đến xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tài xế Tính vượt trái xe tải loại 1 tấn chạy cùng chiều phía trước nhưng đã tông vào phía sau xe này.
Sau khi va vào xe tải, xe Thành Bưởi mất lái, lao sang trái đâm vào xe khách Hải Đăng 16 chỗ do tài xế Nguyễn Văn Cảnh 33 tuổi điều khiển.
Chạy chiều ngược lại đang chở 9 hành khách từ tỉnh Bình Thuận đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Hậu quả làm tài xế Nguyễn Văn Cảnh và ba hành khách tử vong tại chỗ, bốn hành khách bị thương.
Tuy nhiên đến nay có thêm một nạn nhân bị thương đã tử vong, nâng tổng số người chết là 5 người.
Sau khi gây ra vụ tai nạn, đến 8 giờ sáng cùng ngày, tài xế Hoàng Văn Tính đã đến công an huyện Định Quán trình diện.
Và cũng theo ghi khai nhận của tài xế Hoàng Văn Tính, vào thời điểm lái xe gây ra tai nạn.
Tính đang bị công an tỉnh Lâm Đồng tước bằng lái 3 tháng về hành vi điều khiển xe ô tô khách chạy quá tốc độ.
Còn theo Cục Quản lý Đường bộ 4 cho biết, thông tin ban đầu xác định thời điểm xảy ra tai nạn.
Xe khách đi với tốc độ 69 km trên giờ, còn xe 16 chỗ trước khi xảy ra tai nạn khoảng 30 phút thì chạy khoảng trên là 80 km trên giờ.
Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố và tạm giữ tài xế Hoàng Văn Tính.
Đồng thời mở rộng để làm rõ trách nhiệm của chủ xe và những người liên quan tới vụ tai nạn.